Tình trạng mưa lớn cùng với việc nước sông Sepol ở mức rất cao những ngày qua đã khiến hơn 1.000 hộ ở hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đạc Rồng, tỉnh Quảng Trị bị ngập lụt và giao thông bị chia cắt.
Ngay trong đêm ngày 3 tháng 9 và sáng ngày 4 tháng 9, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng hỗ trợ nhân dân di rời đến nơi tránh trú an toàn.
Tại địa bàn thị trấn Lao Bảo, địa phương bị thiệt hại nặng nề nhất do mưa lũ.
Theo thống kê sơ bộ ban đầu, mưa lớn khiến mực nước dâng nhanh đã gây ra tình trạng ngập lụt và ảnh hưởng đến hàng trăm hộ dân.
Nhiều nhà dân bị ngập sâu từ 2 đến 3 mét, có nơi nước ngập quá nóc nhà của người dân.
Hiện tại địa phương đã khẩn cấp di rời gần 500 hộ dân đến nơi an toàn. Tốc độ nước lên là khá nhanh, nên bà con rất vất vả, phải chống đỡ cả đêm từ đầu hôm cho đến sáng nay. Có ban chỉ đạo của thị trấn và trong khóm mới di dời được dân khẩn cấp về nhà tại nhà khóm Trần Kim.
An toàn, còn hoa màu, cây cối, lúa là lụt ngập hết, không còn gì nữa. Trong ngày 4 tháng 9, huyện Hương Hóa đã di rời hơn 1.000 hộ dân với hơn 4.000 nhân khẩu ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Còn huyện Đắk Rông di rời 80 hộ dân với hơn 300 nhân khẩu.
Hiện tại, chính quyền địa phương đang cùng với các lực lượng chức năng như bộ đội biên phòng, công an huyện hỗ trợ người dân các nhu yếu phẩm cần thiết.
Bên cạnh đó vẫn tiếp tục công tác tìm kiếm và di rời những hộ dân còn lại. Tập trung các cái nguồn lực, các cái lực lượng để mà cứu hộ, kể cả công an, quân đội huy động, rồi các đơn vị liên quan, kể cả các cấp từ cấp xã đến.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, mưa vẫn chưa có dấu hiệu giảm, mực nước tại các vùng lụt vẫn chưa rút.
Thậm chí có nguy cơ tăng lên nếu như tình hình mưa lớn vẫn tiếp tục.